Chiều ngày 3 tháng 8, Sở Y tế tp Hcm có công văn khẩn gửi đến các bệnh viện, cơ sở y tế.
Về việc mua thuốc để điều trị cho bệnh nhân Covid-19 gây nhiều phản ứng trái chiều.
Ngay sau đó thì sở đã phải thu hồi công văn này.
Công văn nêu tình hình dịch bệnh tại tp hcm đang diễn biến phức tạp.
Các chuyên gia điều trị Covid-19 đã chia sẻ kinh nghiệm về thực tiễn sử dụng.
Thuốc kháng viêm và kháng đông dạng uống để trị cho F hiệu quả, kịp thời cứu nhiều người.
Hai loại thuốc Sở Y tế yêu cầu bệnh viện mua là thuốc kháng viêm Metron của công ty Pfizer.
Và thuốc kháng đông Xarelto của công ty Bayer.
Sở Y tế đề nghị các đơn vị mua gấp các loại thuốc trên để kịp thời điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Công văn do Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam ký ban hành.
Công văn trên nhanh chóng được lan truyền trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, trong chiều cùng ngày, Sở Y tế đã thu hồi công văn này vì cho rằng do viết sai.
Ngay sau đó, Sở Y tế đã ra văn bản thay thế, trong đó yêu cầu các đơn vị sử dụng các loại thuốc có hai hoạt chất nêu trên.
Căn cứ vào tình hình thực tế của đơn vị và phát đồ của Bộ Y tế.
Hội đồng thuốc và điều trị của bệnh viện nghiên cứu xem xét phê duyệt xây dựng phác đồ điều trị.
Có sử dụng các loại thuốc nói trên tại đơn vị.